Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng giả danh công an.
Dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 1, Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp nhận tin báo của anh Trần Hoàng Hiệp.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, anh Hiệp đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Cao, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị hai đối tượng đến tự xưng là công an rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 cây số vào đường dãy cà phê vắng người, đối tượng ngồi sau rút cây kéo nhọn.
Khống chế cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát. Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người bị hại ấy, thì chúng tôi xác định vụ việc có tính chất là rất nghiêm trọng vì các đối tượng đã sử dụng cái hung khí nguy hiểm, đồng thời là giả danh lực lượng cảnh sát.
Cướp tài sản của người bị hại. Thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo thành phố, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, đội cảnh sát hình sự đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cử các tổ trinh sát để điều tra truy xét đối tượng.
Sớm để truy bắt đối tượng, đưa ra xử lý theo quy định pháp luật.
Vào cuộc điều tra đến ngày 11 tháng 1, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Bắt giữ hai đối tượng mạo danh công an gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Đó là Phan Ngọc Vũ, 40 tuổi, trú tại phường Tự An và Vũ Thanh Hổ, 39 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó, Vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, cả hai nghiện ma túy.
Ngày năm tháng 1, vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng nên Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.

trong đó vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắt tài sản của người dân sơ hở